các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Sẽ có trong bản tin tối ngày hôm nay. Và trước khi đến với phần thông tin chi tiết, mời quý vị và các bạn theo dõi cập nhật COVID-19 mới nhất trong ngày hôm nay, ngày 4 tháng 11. Các ca nhiễm mới tính từ 16 giờ ngày 3 tháng 11 đến 16 giờ ngày 4 tháng 11.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 6.580 ca nhiễm mới.
Trong đó 4 ca nhập cảnh và 6.576 ca ghi nhận trong nước, tăng 401 ca so với ngày trước đó.
Tại 49 tỉnh thành phố có 2.889 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Thành phố Hồ Chí Minh 981, Bình Dương 948, Đồng Nai 900.
Kiên Giang 478, An Giang 381, Tiền Giang 263, Tây Ninh 240, Đắk Lắk 200.
Sóc Trăng 198, Bình Thuận 194, Cần Thơ 186, Long An 178, Trà Vinh 120.
Hà Giang 110, Hà Nội 100, Bà Rịa Vũng Tàu 98, Đồng Tháp 97, Ninh Thuận 78, Vĩnh Long 75.
Bắc Giang 68, Phú Thọ 67, Bình Phước 52, Cà Mau 51, Bắc Ninh 51.
Hậu Giang 45, Quảng Nam 42, Thanh Hóa 36, Bình Định 35, Khánh Hòa 34, Gia Lai 29, Hưng Yên 26.
Thừa Thiên Huế 26, Điện Biên 24, Hà Nam 21, Đắk Nông 17, Thái Nguyên 14, Đà Nẵng 13, Quảng Ngãi 11.
Phú Yên 5, Hải Dương 5, Quảng Ninh 4, Hà Tĩnh 4, Quảng Bình 4, Lào Cai 4, Nam Định 3, Tuyên Quang 3.
Hải Phòng 2, Vĩnh Phúc.
2, Thái Bình 1.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Bạc Liêu giảm 290 ca, Bến Tre giảm 52 ca, Quảng Nam giảm 48 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Bình Dương 175, Đắk Lắc 112, Kiên Giang 100.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 5.656 ca trong một ngày.
Tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 946.043 ca nhiễm.
Đứng thứ 40 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 151 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 9.603 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 941.159 ca.
Trong đó có 832.589 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 10 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Như Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Lai Châu, Hải Phòng, Tuyên Quang, Thái Bình, Hòa Bình, Bắc Cạn.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Thành phố Hồ Chí Minh 435.717, Bình Dương 236.241, Đồng Nai 69.138, Long An 35.360, Tiền Giang 17.
Tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19.
Của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 1.100.
tổng số ca được điều trị khỏi là tám trăm ba mươi năm bốn trăm linh sáu
Số bệnh nhân nặng đang trong điều trị là 3.093 ca.
Trong đó, thở oxy qua mặt nạ là 2.100.
Thở oxy dòng cao HFNC là 500.
Thở máy không xâm lấn là 120.
Thở máy xâm lấn là 200.
ECMO là 20.
Số bệnh nhân tử vong từ
Phút ngày 3 tháng 11 đến 17 h 30 phút ngày 4 tháng 11.
Ghi nhận 59 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh 28 ca, Bình Dương 13 ca, Đồng Nai 3 ca, Tiền Giang 3 ca.
Long An 2 ca, Kiên Giang 2 ca, Cần Thơ 2 ca, Trà Vinh 2, Bạc Liêu 1, Đắk Lắk 1, Hà Nội 1, Ninh Thuận 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 62 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 22.342 ca.
Chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm.
So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Mới đây, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, Phó trưởng Ban chỉ đạo.
Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cùng với đoàn công tác Trung ương đã làm việc.
Với tỉnh Phú Thọ về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Phó Thủ tướng yêu cầu tỉnh Phú Thọ tuân thủ các nguyên tắc chống dịch là ngăn chặn.
Phát hiện, cách ly, khoanh vùng và điều trị tích cực.
Tuy nhiên cần phải điều chỉnh linh hoạt và bám sát thực tiễn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam ghi nhận và đánh giá.
Cao sự nỗ lực của tỉnh Phú Thọ trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 thời gian qua.
Bên cạnh đó, tỉnh Phú Thọ cần tiếp tục thực hiện tốt hai nhiệm vụ.
Vừa phòng chống dịch vừa phát triển kinh tế.
Huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị để thực hiện hai nhiệm vụ này một cách hài hòa.
Tránh gây ảnh hưởng đến tâm lý của người dân và đội ngũ y tế.
Phó Thủ tướng Chính phủ cũng yêu cầu tỉnh Phú Thọ phải rất cảnh giác.
Bởi trên thực tế cả nước dịch đã xâm nhập rất sâu trong cộng đồng.
Tiếp tục thống nhất các giải pháp phòng chống dịch.
Sẵn sàng cho các tình huống xấu hơn để có sự chuẩn bị cao hơn, không để bị động bất ngờ.
Đặc biệt nhanh chóng ngăn chặn khoanh vùng cách ly vẫn phải thực hiện.
Nhưng có sự điều chỉnh linh hoạt và sát thực tiễn.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đề nghị Bộ Y tế tiếp tục bổ sung thêm bộ kit xét nghiệm.
và cung cấp vaccine cho tỉnh Phú Thọ tiêm phòng nhanh trên diện rộng.
Trong đó có các đối tượng từ 12 đến 17 tuổi.
Được biết từ ngày 14 tháng 10 đến 6 giờ ngày 4 tháng 11.
Trên địa bàn tỉnh Phú Thọ ghi nhận.
tám trăm tám mươi ba ca mắc covid mười chín
Toàn tỉnh Phú Thọ đã tiêm 832.698 mũi vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó 731.936 người đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid mười chín.
Có 100 762 người được tiêm đủ hai mũi vaccine.
Tỷ lệ người dân trên mười tám tuổi toàn tỉnh được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid mười chín.

tỷ lệ người dân trên mười tám tuổi toàn tỉnh được tiêm đủ hai mũi vaccine đạt sáu mươi chín hai
Liều vaccine phòng covid mười chín là chín.
Báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ nêu cụ thể, từ ngày 14 tháng 10 năm 2021 đến nay.
Tình hình dịch covid 19 diễn biến phức tạp.
Dịch đã xâm nhập và lây lan ra 12 trên 13 huyện thành thị với tổng số 883 ca mắc.
Số ca dương tính tập trung chủ yếu tại thành phố Việt Trì 465 ca, huyện Lâm Thao 148 ca.
Huyện Phù Ninh 109 ca, huyện Thanh Sơn 87 ca và thị xã Phú Thọ 19 ca.
Trong đó 644 f đang được chăm sóc điều trị tại các bệnh viện giả chiến.
Với 11 ca bệnh mức độ vừa đang điều trị thuốc, 633 ca mức độ nhẹ, không triệu chứng.
Đáng chú ý, Phú Thọ đang thực hiện cách ly điều trị tại nhà 120 f.
Trong đó tại xã Cao Xá, huyện Lâm Thao có gia đình phát hiện 7 F với 3 ca điều trị tại nhà.
Thưa quý vị, có liên quan đến vấn đề dịch bệnh tại Vĩnh Long.
Từ 0 giờ ngày 5 tháng 11, các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trên địa bàn của thành phố Vĩnh Long.
Chỉ được phép bán mang đi và phải đảm bảo các yêu cầu phòng chống dịch COVID-19.
Ngày 4 tháng 11, Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã ban hành công văn về việc tạm dừng phục vụ tại chỗ.
Đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trên địa bàn thành phố Vĩnh Long.
Động thái này nhằm đảm bảo công tác điều tra truy vết và xét nghiệm sàng lọc các đối tượng.
Nguy cơ cao, nghi nhiễm trên địa bàn thành phố, sớm bóc tách f ra khỏi cộng đồng.
Theo đó, từ giờ ngày 5 tháng 11, các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trên địa bàn thành phố Vĩnh Long.
Chỉ được phép bán mang đi và phải đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch covid mười chín.
Theo Sở Y tế tỉnh Vĩnh Long, từ 18 h ngày 3 tháng 11 đến 7 h ngày 4 tháng 11.
Tỉnh đã ghi nhận 68 trường hợp nghi nhiễm covid mười chín.
Trong đó có đến 34 trường hợp qua xét nghiệm sàng lọc tại khóm 3, phường 4, thành phố Vĩnh Long.
Trường hợp qua xét nghiệm sàng lọc tại khu phong tỏa ấp Phú Ninh và ấp Phú Trường.
Xã Song Phú, huyện Tam Bình và 7 trường hợp qua xét nghiệm sàng lọc tại các trạm y tế.
Toàn tỉnh Vĩnh Long đến nay đã ghi nhận 2.819 ca nhiễm.
Trong đó điều trị khỏi 2.497 ca và có 47 ca tử vong.
2 tuần qua, tỉnh Bạc Liêu ghi nhận hàng trăm F0 mỗi ngày.
Lúc cao điểm, địa phương này ghi nhận trên 400 ca nhiễm nCoV trong một ngày.
Trong khi đó, năng lực điều trị của tỉnh.
Còn hạn chế. Vì vậy, hai đoàn bác sĩ của Bệnh viện Nguyễn Tri Phương.
Và Chợ Rẫy thành phố Hồ Chí Minh đang hỗ trợ tỉnh Bạc Liêu dập dịch nhanh.
Bác sĩ Bùi Quốc Nam, giám đốc Sở Y tế tỉnh Bạc Liêu.
Cho biết trong cuộc họp giữa ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh.
Với đoàn bác sĩ của Bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm.
Giám đốc bệnh viện Nguyễn Tri Thức đánh giá nếu địa phương không khống chế nhanh.
Dịch sẽ bùng phát như tp hcm trước đây.
Việc này là quy luật của dịch nên ngoài đoàn chuyên gia của bệnh viện Chợ Rẫy.
Bệnh viện Nguyễn Tri Phương tp hcm cũng hỗ trợ lực lượng giúp Bạc Liêu dập dịch.
Ngày 20 tháng 10, CDC Bạc Liêu phát hiện ổ dịch tại công ty trách nhiệm hữu hạng.
Thủy sản Tấn Khởi. Lúc đó tỉnh chỉ có 1.051 F, nhưng đến nay tăng lên 4.480 trường hợp.
Bác sĩ Bùi Quốc Nam cho rằng tỷ lệ f cộng đồng trên 100 dân của Bạc Liêu.
Trong tuần qua là 73 người, tương ứng với cấp độ.
Ba của dịch covid mười chín, tuy nhiên tỷ lệ tiêm vaccine của địa phương thấp.
Chưa đạt theo quy định nên phải áp dụng cấp độ 4 toàn tỉnh vùng đỏ.
Theo thống kê của cơ quan chức năng, tỉnh Bạc Liêu có khoảng 671.000 người từ 18 tuổi trở lên.
Hiện số người được tiêm một liều vaccine là 490.121, tương đương với bảy mươi năm.
một trăm linh bảy ba trăm bảy mươi sáu người tiêm đủ hai liều tương đương với mười sáu bốn mươi chín
Để 100% người dân đủ 18 tuổi ở Bạc Liêu được tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Địa phương cần Bộ Y tế phân bổ thêm 250 liều.
Lãnh đạo Sở Y tế Bạc Liêu cho rằng để đạt tỷ lệ tiêm vaccine đủ hai liều cho 100% người dân đủ 18 tuổi.
Tỉnh cần 600 liều. Hiện tỉnh lên kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi, cần thêm
Liều để đạt mức an toàn phòng chống dịch covid mười chín. Hiện hai địa phương nóng của dịch bệnh tại tỉnh Bạc Liêu là thị xã.
Giá Rai và huyện Đông Hải được các bác sĩ của Bệnh viện Nguyễn Tri Phương hỗ trợ.
Các chuyên gia bệnh viện Chợ Rẫy khảo sát các cơ sở điều trị và đưa ra một kế hoạch lớn giúp Bạc Liêu dập dịch nhanh nhất.
Mới đây, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên dẫn đầu đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đã kiểm tra công tác phòng chống dịch tại tỉnh Tiền Giang.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên đánh giá, dịch COVID-19 tại Tiền Giang diễn biến phức tạp.
Khiến cho địa phương đối mặt với nhiều khó khăn trong công tác phòng chống dịch bệnh, số ca mắc và số bệnh nhân tử vong tăng cao.
Tuy nhiên, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh đã có những giải pháp phù hợp và đúng với định hướng.
Nhằm kiềm chế khoanh vùng, dập dịch và kiểm soát dịch hiệu quả.
Để thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín theo tinh thần nghị quyết 128 trên nqcb của chính phủ.
Thủ tướng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên lưu ý, Tiền Giang cần có phương án ứng phó dịch phù hợp theo hướng bám sát các chỉ đạo của Trung ương.
Bộ Y tế và khôi phục sản xuất kinh doanh, ổn định đời sống theo lộ trình.
Tỉnh tập trung đẩy mạnh tốc độ tiêm chủng và nâng cao tỷ lệ bao phủ vaccine, ưu tiên lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch.
Người trên 50 tuổi có nguy cơ cao, song song với việc khôi phục hoạt động của doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh.
Khi tỉnh dần trở lại trạng thái bình thường mới.
Theo Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên, trong phương án phòng chống dịch theo hướng thích ứng an toàn, linh hoạt và hiệu quả.
Tiền Giang phải chú trọng gắn với việc đảm bảo mục tiêu phát triển kinh tế xã hội từ nay đến cuối năm và các năm tiếp theo.
Cũng như đảm bảo việc đi lại sản xuất bình thường của người dân.
Đặc biệt, tỉnh cần nâng cao hiệu quả hoạt động của mạng lưới y tế cơ sở trong việc điều trị, chăm sóc sức khỏe người mắc covid mười chín.
Theo hướng cách ly, điều trị f tại nhà, đảm bảo nguồn thuốc điều trị không để bệnh nhân nhẹ trở nặng và giảm thiểu bệnh nhân tử vong.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cũng yêu cầu tỉnh Tiền Giang ra soát, tổng hợp và báo cáo Bộ Y tế kịp thời về nhu cầu số lượng vaccine cụ thể dành cho từng đối tượng.
Trên cơ sở đó, Bộ Y tế có kế hoạch phân bổ kịp thời vaccine cho địa phương.
Theo đại diện lãnh đạo tỉnh Tiền Giang, từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11, toàn tỉnh ghi nhận thêm 2.807 ca mắc mới, giảm 1.156 ca, tương đương 30,4% so với tháng trước.
Như vậy, trong đợt bùng phát dịch lần thứ tư, tỉnh ghi nhận 16.807 ca mắc covid mười chín, đang ở cấp độ dịch cấp 2.
Để đạt mục tiêu kiểm soát và tiến tới đẩy lùi dịch covid mười chín, tỉnh thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp như kiện toàn mạng lưới điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín.
Thành lập các bệnh viện giả chiến, phân tầng điều trị, thực hiện phương pháp bệnh viện tách đôi, tích cực tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cùng với đó, Tiền Giang tăng cường công tác tuần tra và quản lý địa bàn, kiểm soát dịch tễ cũng như đảm bảo an sinh xã hội.
Không để đứt gãy chuỗi sản xuất, cung ứng và lưu thông hàng hóa, tích cực hỗ trợ hộ dân khó khăn do ảnh hưởng của covid mười chín.
Tỉnh cũng ứng dụng tốt công nghệ thông tin phục vụ công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Để đảm bảo hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp trong và ngoài các khu cụm công nghiệp.
Thực hiện mục tiêu kép và quy định an toàn để sản xuất, sản xuất phải an toàn.
Từ ngày 1 tháng 11, Tiền Giang đã cho phép tất cả các doanh nghiệp trong và các khu công nghiệp.
Cụm công nghiệp khôi phục các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đồng thời đảm bảo an toàn phòng chống dịch theo các phương án tổ chức cho người lao động.
Đi về hàng ngày, kết hợp phương án ba tại chỗ với đi về hàng ngày, thực hiện phương án ba tại chỗ.
Toàn tỉnh có 183 doanh nghiệp trong và ngoài các khu cụm công nghiệp.
Với trên 58 lao động đang hoạt động theo các phương pháp trên.
Đến ngày 1 tháng 11, toàn tỉnh đã tiêm 1 562 787 liều vaccine phòng covid mười chín.
Đạt 68,7 tổng số liều vaccine được phân bổ.
Trong đó số người từ mười tám tuổi trở lên được tiêm mũi một là 1 186 31, đạt bảy mươi chín.
Và người tiêm đủ hai mũi là 376.756 người, đạt 25,4%. Xin được chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác.
Từ ngày 4 tháng 11, tỉnh Đắk Nông sẽ triển khai cách ly y tế tại nhà đối với người tiếp xúc gần.
Với người mắc COVID-19 hay còn gọi là F1 nếu như đủ điều kiện.
Biện pháp này được đưa ra khi tỉnh liên tục phát hiện các ca mắc mới trong những ngày qua.
Theo công văn số 2904 trên sở y tờ gạch nvid của Sở Y tế Đắk Nông ban hành ngày 3 tháng 11.
Bắt đầu từ ngày 4 tháng 11, tỉnh áp dụng cách ly y tế tại nhà.
Tại nơi lưu trú đối với những trường hợp F1 tiếp xúc gần với người mắc covid mười chín.
Gồm người đã tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid mười chín.
Qua mười bốn ngày hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Phụ nữ có thai hoặc mới sinh con, trẻ em dưới 16 tuổi.
Người già, người hạn chế vận động, người bị bệnh hoặc sức khỏe yếu.
Cần có người chăm sóc, v v.
Các trường hợp này phải đáp ứng đủ điều kiện về cơ sở vật chất.
Và cam kết tuân thủ các quy định cách ly tại nhà với chính quyền nơi cư trú.
Trong thời gian 14 ngày thực hiện cách ly y tế tại nhà.
Các F1 này sẽ được cán bộ y tế lấy mẫu xét nghiệm real time PCR ba lần.
Vào ngày thứ nhất, thứ bảy và ngày thứ 14.
Hiện tỉnh Đắk Nông đang có 5 ổ dịch covid mười chín xuất hiện tại cộng đồng.
Tập trung ở thành phố Gia Nghĩa và các huyện Đắk Rờ Lấp, Cư Rút, Đắk Miêu.
Các ổ dịch đang có xu hướng lan rộng, khó kiểm soát, khó xác định nguồn lây.
Ngoài ra còn có các ca bệnh liên quan đến những người có dịch tễ.
Đi về từ các tỉnh Bình Dương, tp hcm và Đắk Lắc.
Trong 3 ngày đầu tháng 11, tỉnh Đắk Nông đã phát hiện 73 trường hợp mắc covid mười chín.
Nâng tổng số bệnh nhân lên 1.065 người.
Từ ngày 26 tháng 10 đến nay, tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn của tỉnh Bắc Giang.
Diễn biến khá phức tạp, đã xuất hiện các ổ dịch mới trong cả cộng đồng dân cư.
Và tại doanh nghiệp trong khu công nghiệp, phát sinh các ca lây nhiễm trong bệnh viện.
Trường học, tốc độ lây lan nhanh, tiềm ẩn nguy cơ bùng phát trên diện rộng.
Theo ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Bắc Giang, đến 17 h ngày 3 tháng 11.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Giang ghi nhận 32 ca mắc mới covid mười chín, trường hợp f.
Như vậy, tính từ ngày 26 tháng 10 đến nay trên địa bàn tỉnh đã ghi nhận 114 trường hợp f.
Trong số trường hợp f ghi nhận trong ngày, có 16 trường hợp f liên quan đến điểm dịch.
Tại huyện Yên Thế khởi phát từ ngày 2 tháng 11 năm 2021.
Mười trường hợp f là F1 phát sinh trong khu cách ly tập trung liên quan tới điểm dịch.
Tại khu công nghiệp.
Hai trường hợp F là F1 phát sinh trong khu cách ly tập trung liên quan đến điểm dịch.
Tại xã Thượng Lan, huyện Việt Yên.
Bốn trường hợp là f là các trường hợp đi từ tỉnh ngoài về địa phương.
Trong đó một trường hợp là nông dân từ Quế Võ, Bắc Ninh về Yên Dũng.
Và ba trường hợp liên quan đến chợ Ninh Hiệp, Hà Nội.
Đánh giá cấp độ dịch trên địa bàn tỉnh Bắc Giang đến ngày 3 tháng 11.
Toàn tỉnh ở cấp 1 nguy cơ thấp vùng xanh.
Có hai huyện cấp 2 vùng vàng nguy cơ trung bình.
Cấp xã có 29 đơn vị cấp 2, 4 đơn vị cấp 3 vùng cam, nguy cơ cao.
Là thị trấn Bố Hạ, huyện Yên Thế, các xã Thượng Lan, Quang Châu, Vân Trung, huyện Việt Yên.
Về tiêm chủng, đến nay toàn tỉnh Bắc Giang đã tiêm được 1 327 789 liều phòng covid mười chín.
Đạt 79,7 tổng số người dân đang cư trú trên địa bàn tỉnh từ mười tám tuổi trở lên.
Được tiêm ít nhất một mũi.
trong số này có một mười ba trăm mười chín
Một 1 10.354 người tiêm một mũi và 317.435 người tiêm hai mũi.
Trước thực tế đó, thống nhất quan điểm tiếp tục tập trung cao bằng mọi biện pháp thần tốc.
Ngăn chặn, kiểm soát, dập dịch trên địa bàn tỉnh.
Quyết tâm giữ vững thành quả BCG mà chúng ta đã rất vất vả có được trong thời gian qua.
Mục tiêu bảo vệ tính mạng, bảo đảm an toàn sức khỏe nhân dân là trên hết và trước hết.
Giảm thiểu thấp nhất số ca nhiễm, số ca bệnh chuyển nặng và số người tử vong.
Đồng thời quyết tâm bảo vệ an toàn các khu công nghiệp.
Bảo đảm duy trì không để đứt gãy chuỗi sản xuất cung ứng hàng hóa.
Trên cơ sở các kinh nghiệm biện pháp BCG đã thực hiện có hiệu quả thời gian qua.
Các cấp các ngành địa phương tiếp tục tập trung cao triển khai đồng bộ.
Quyết liệt linh hoạt các biện pháp phòng chống dịch phù hợp với tình hình hiện nay.
Tính đến tỷ lệ người dân đã được tiêm vaccine.
Tập trung kiểm soát chặt chẽ các nguồn lây từ bên ngoài vào tỉnh.
Đồng thời siết chặt quản lý bên trong, chuẩn bị tốt điều kiện bốn tại chỗ.
Đáp ứng yêu cầu BCG xác định 5K cộng vaccine cộng công nghệ cộng ý thức của người dân.
Là nhiệm vụ thường xuyên, cơ bản, lâu dài và hiệu quả.
Đối với các ổ dịch phát sinh phải kịp thời có kế hoạch thần tốc tiến hành xét nghiệm.
Truy vết, cách ly, điều trị, quyết tâm dập dịch trong thời gian từ 7 ngày đến 10 ngày kể từ khi phát hiện.
Thưa quý vị, sau khi ghi nhận ca mắc mới vào sáng ngày
4 tháng 11, Ủy ban Nhân dân thành phố Hưng Yên đã có văn bản hỏa tốc triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Các trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện ích, chợ đầu mối, chợ truyền thống trên địa bàn thành phố Hưng Yên.
Được phép hoạt động nhưng phải đảm bảo các yêu cầu phòng chống dịch.
Tạm dừng các hoạt động kinh doanh dịch vụ gồm cơ sở cắt tóc gội đầu spa chăm sóc sắc đẹp.
Massage, gym, yoga, dịch vụ vũ trường, karaoke, quán bar, game, internet, rạp chiếu phim, ăn uống.
Các nhà hàng, quán ăn, quán cà phê, quán giải khát chỉ phục vụ khách mua hàng mang đi.
Không phục vụ tại chỗ, các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng tạm thời dừng đón khách.
Tổ chức dạy học cho học sinh lớp 1 trên địa bàn thành phố theo hình thức trực tuyến.
Thành phố tổ chức xét nghiệm bằng phương pháp test nhanh kháng nguyên cho toàn bộ cư dân.
Đang sinh sống trên địa bàn phường Hiến Nam và An Tảo.
Đối với các phường xã khác trên địa bàn thành phố tổ chức xét nghiệm bằng phương pháp test nhanh kháng nguyên.
Cho khoảng 20% dân cư đang sinh.
Tập trung ưu tiên xét nghiệm trước cho các trường hợp có yếu tố dịch tễ nguy cơ cao.
Đồng thời xét nghiệm rt pcr cho các đối tượng trong khu vực phong tỏa F1, F2 có liên quan.
Ngày 3 tháng 11, thành phố Hưng Yên ghi nhận ca dương tính với SARS-CoV-2 đầu tiên trong cộng đồng.
Qua truy vết và xét nghiệm, ban đầu đã phát hiện thêm nhiều ca dương tính có lịch sử.
Thăm khám và chữa bệnh tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hưng Yên.
Cụ thể, chỉ trong ngày 3 tháng mười một.
Đã ghi nhận mười trường hợp có hộ khẩu trên địa bàn thành phố dương tính với sars cov hai.
Tiếp tục truy vết sơ bộ đã ra soát có 147 F1 và nhiều trường hợp F2.
Cũng trong ngày 3 tháng 11, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hưng Yên đã có thông báo.
Tạm ngừng tiếp nhận người bệnh đến đăng ký khám bệnh, chữa bệnh nội trú, ngoại trú.
Người bệnh chuyển tuyến thông thường để tập trung tầm soát dịch covid mười chín.
Bệnh viện chỉ tiếp nhận những người bệnh nặng, người bệnh cấp cứu.
Vượt quá khả năng chuyên môn của tuyến dưới sau khi đã test nhanh covid mười chín có kết quả âm tính.
Tính từ ngày 11 tháng 10 đến nay, Quảng Ninh ghi nhận 70 ca mắc COVID-19.
Và trong đó có 42 ca nhập cảnh cách ly tại tỉnh và 28 ca mắc ở nội địa.
Đặc biệt là có 7 ca mắc trong cộng đồng tại thị xã Đông Triều và thành phố Hạ Long.
Được phát hiện khi thực hiện lấy mẫu sàng lọc chưa rõ nguồn lây.
Nguy cơ hình thành ổ dịch lớn và lây nhiễm sang các địa phương lân cận.
Từ 14 h ngày 3 tháng 11, Ủy ban nhân dân.
Tỉnh Quảng Ninh đã quyết định tạm thời nâng cấp độ dịch covid mười chín trên địa bàn xã Hồng Thái Đông.
Và xã Hồng Thái Tây, thị xã Đông Triều lên cấp độ 2 tương đương với màu vàng.
Thị xã Đông Triều tạm dừng một số hoạt động trên địa bàn ba xã phường là Hồng Thái Đông.
Hồng Thái Tây và Hoàng Quế như hoạt động vui chơi giải trí, nhà hàng, quán ăn, chợ dân sinh.
Tạm dừng việc dạy học tập trung và chuyển sang hình thức dạy và học trực tuyến.
Yêu cầu thực hiện nghiêm việc sản xuất kinh doanh theo phương án ba tại chỗ, v v.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Bí thư tỉnh ủy, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Tỉnh Quảng Ninh Nguyễn Xuân Ký yêu cầu các cấp ngành địa phương phải coi trọng công tác xét nghiệm tầm soát chủ động.
Đây sẽ là chìa khóa để phát hiện sớm, điều trị sớm, can thiệp sớm, cách ly sớm.
Đảm bảo kiểm soát tình hình dịch bệnh, trong đó trọng tâm trọng điểm là những người có nguy cơ cao.
Người có bệnh nền, trẻ em, người Quảng Ninh đi lao động ở tỉnh ngoài, công nhân lao động các ngành sản xuất.
Kinh doanh tập trung đông người trong ngành than, khu công nghiệp, v v.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Quảng Ninh chỉ đạo khi phát hiện ca f phải kích hoạt cơ chế.
Chỉ đạo ngay từ xã, phường, thị trấn, gắn trách nhiệm của bí thư, chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện, thị xã, thành phố.
Với tinh thần nhanh nhất, hiệu quả nhất, an toàn nhất.
Các địa phương phải xây dựng kịch bản cụ thể đảm bảo phù hợp với đặc điểm kinh tế xã hội.
Khả năng ứng phó năng lực y tế của từng địa bàn. Đồng thời, phát động toàn dân hàng ngày khai báo y tế.
Trên ứng dụng bc covid. Sớm đồng bộ sử dụng trí tuệ nhân tạo hỗ trợ kiểm soát người ra vào tỉnh.
Những địa phương đang có các ca f tại cộng đồng phải quán triệt nghiêm và sử dụng đồng bộ cơ chế biện pháp.
Đã nêu cụ thể trong chỉ thị 18 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy, các chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh truy vết kỹ càng.
Đặc biệt là không được chủ quan đối với những đối tượng được xác định bảo vệ trọng điểm.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành hướng dẫn chung.
Về việc tổ chức các sự kiện tập trung đông người, hoạt động tổng kết hội thảo, hội nghị.
Các sự kiện chính trị, văn hóa, thể thao, tổ chức lễ cưới, đám hỏi v v.
Cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức phải gương mẫu đi đầu trong việc tổ chức lễ cưới.
Đám hỏi với thành phần gọn.
Nhất, bảo đảm an toàn dịch bệnh, tổ chức đám tang với các quy trình được giảm thiểu.
Phù hợp với tình hình mới.
Quảng Ninh nhận định nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh trên địa bàn hiện nay chủ yếu là từ đường bộ.
Vì vậy, để sống chung an toàn với dịch bệnh thì vai trò của cơ sở là rất quan trọng.
Quyết định thành công.
Qua việc xuất hiện các ca f trong cộng đồng cho thấy, khâu tổ chức thực hiện các chủ trương.
Của trung ương, của tỉnh còn yếu, nhất là cấp cơ sở, việc phát hiện các ca nhiễm.
Trong cộng đồng còn bị động, không do.
Quyền cơ sở can thiệp, việc phân tích tình hình xử lý tổng thể khi xuất hiện ca f còn lúng túng.
Công tác xét nghiệm sàng lọc trong cộng đồng đối với các đối tượng có nguy cơ cao.
Vẫn chưa được chính quyền cơ sở quan tâm thực hiện đúng mức.
Theo báo cáo nhanh của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Điện Biên.
Đến tối ngày 3 tháng 11, trên địa bàn của huyện Điện Biên ghi nhận 19 trường hợp dương tính.
Với SARS-CoV-2 có 17 ca thuộc ổ dịch xã Na Tông, 2 ca ở xã Mường Nhà.
Và trong đó thì có 4 học sinh và 5 trẻ nhỏ.
Như vậy, từ ngày 2 tháng 11 đến ngày 3 tháng 11, tại tỉnh Điện Biên ghi nhận 45 ca mắc mới.
Tính từ ngày 5 tháng 2 đến sáng ngày 4 tháng 11, tổng số ca mắc covid mười chín của tỉnh Điện Biên là một trăm mười.
Đã điều trị khỏi và xuất viện 67 người, đang điều trị 50 bệnh nhân.
Trước diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín trên địa bàn.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín các cấp các địa phương và lực lượng chức năng.
Đang tập trung truy vết, lấy mẫu xét nghiệm.
Người dân sống trong khu vực có dịch, cách ly y tế đối với các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân covid mười chín.
Ngay sau khi xuất hiện chùm ca bệnh, huyện Điện Biên đã thành lập trung tâm chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín.
Do ông Bùi Hải Bình, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện làm chỉ huy trưởng.
Và trực tiếp chỉ đạo công tác phòng chống, khoanh vùng, khống chế, dập dịch.
Ông Bùi Hải Bình cho biết hiện đang tiếp tục thực hiện nghiêm nguyên tắc phòng chống dịch.
Nhằm ngăn chặn và sớm phát hiện, cách ly, khoanh vùng, dập dịch theo phương châm.
Tại chỗ với tinh thần tuyệt đối không lơ là chủ quan, đồng thời phối hợp với các ban ngành quản lý chặt chẽ.
Các trường hợp đi về từ các khu vực, địa điểm có dịch. Đẩy mạnh hoạt động các tổ phòng chống covid mười chín cộng đồng.
Tuyệt đối không bỏ sót các trường hợp có nguy cơ cao, thực hiện nghiêm việc tổ chức bàn giao tiếp nhận.
Và giám sát y tế khi cách ly tập trung.
Các lực lượng chức năng sẽ tăng cường quản lý các điểm chốt kiểm soát dịch, đường mòn, lối mở trên khu vực biên giới.
Chính quyền các xã.
Biên giới phối hợp với các tổ chốt phòng chống dịch covid mười chín và phòng chống xuất nhập cảnh trái phép.
Tổ chức tuần tra kiểm tra nhằm phát hiện, ngăn chặn kịp thời và xử lý nghiêm các trường hợp xuất nhập cảnh trái phép.
Tổ chức đưa người xuất nhập cảnh trái phép.
Do có nhiều học sinh trên địa bàn mắc covid mười chín, để đảm bảo công tác khoanh vùng khống chế dịch.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Điện Biên quyết định cho dừng học trực tiếp tại 8 xã trên địa bàn huyện.
Với tổng số hơn 10.300 học sinh các cấp.
Ông Vừ A Bằng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên cho biết.
Trước diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín, tỉnh đã chỉ đạo huyện Điện Biên chuẩn bị các điều kiện cần thiết.
Để thành lập phân viện giả chiến tại xã Mường Nhà.
Nhằm thu dung điều trị f nhanh nhất, rút ngắn thời gian vận chuyển, tất cả các y bác sĩ thuộc các đoàn tăng cường.
Cho miền Nam phòng chống dịch đã trở về địa phương, hiện đang cách ly tập trung cũng được lập danh sách.
Để sẵn sàng nhận nhiệm vụ.
Thuộc lực lượng tuyến đầu công tác phòng chống dịch covid mười chín, bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên.
Được giao nhiệm vụ quản lý bảo vệ biên giới quốc gia dài hơn 455 km với hai tuyến biên giới.
Việt Nam Trung Quốc dài gần 41 km, Việt Nam Lào dài gần 415 km.
Địa bàn biên giới gồm 29 xã thuộc bốn huyện Điện Biên, Mường Chà, Nậm Bồ và Mường Nhé.
Với gần 300 thôn bản, ba cụm dân cư.
Tổng số hơn
hộ, hơn 127.100 nhân khẩu thuộc 16 dân tộc.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 tại một số địa phương, đặc biệt là hai tỉnh Luông Pha Băng.
Và Phong Sa Ly, Lào, có đường biên giới chung với tỉnh Điện Biên.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh tiếp tục duy trì hoạt động 76 tổ chốt trên tuyến biên giới.
Tăng cường các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín để chủ động kiểm soát.
Ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập từ biên giới vào nội địa.
Thưa quý vị, thưa các bạn, trong thời gian này thì nhiều tỉnh thành đang cố gắng để quay lại ổn định với trạng thái mới.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn ra vô cùng phức tạp.
Với những diễn biến khó lường khi số ca lây nhiễm trong cộng đồng đang ngày càng tăng cao.
Và chính vì vậy, để bảo vệ sức khỏe của bản thân, gia đình và cộng đồng.
Thì mỗi người dân cần phải nâng cao hơn nữa ý thức tự giác trong phòng chống dịch bệnh.
Thưa quý vị, thưa các bạn, thời lượng của chương trình đến đây là kết thúc.
Để theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình COVID-19.
Quý vị đừng quên nhấn like, share và đăng ký trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.